Cảnh sát Thái Lan đã khai thác được những thông tin quan trọng đầu tiên từ những nghi phạm bị bắt giữ liên quan tới vụ đánh bom tại đền thờ Erawan khiến hơn 20 người thiệt mạng.
Vào ngày hôm qua, một trong những nghi phạm đang bị điều tra đã thừa nhận sở hữu chất nổ trái phép, đồng thời thừa nhận là người đã cung cấp bom cho nghi phạm người nước ngoài mặc áo vàng, đối tượng được cho là đã trực tiếp đặt bom tại đền thờ Erawan. Phát biểu với báo giới ngày 7 tháng 9, người phát ngôn.
cảnh sát thái lan đã khai thác được những thông tin quan trọng đầu tiên từ những nghi phạm bị bắt giữ liên quan tới vụ đánh bom tại đền thờ erawan khiến hơn hai mươi người thiệt mạng
Sau khi hoàn thành việc chế tạo bom, Yusufu đã báo cáo cho Izaan biết và sau đó được kẻ chủ mưu này ra lệnh đưa bom cho một người đàn ông mặc áo vàng. Đối tượng được nhận định là nghi phạm số 1 trực tiếp đặt bom tại đền thờ Erawan.
Yusufu còn khai thêm rằng kẻ chủ mưu Izaan đã đồng thời ra lệnh cho nghi phạm áo vàng đặt bom ở đền thờ Erawan và cả một nghi phạm khác mặc áo xanh thả một quả bom tại bến tàu Sathorn hôm 18 tháng 8.
Theo lời khai, kẻ chủ mưu Izaan đã rời Thái Lan.
Hôm 16 tháng 8, tức là trước khi hai vụ đánh bom xảy ra.
Cảnh sát chưa chính thức xác nhận về quốc tịch của Yusufu, dù đối tượng này mang theo một hộ chiếu với quốc tịch Trung Quốc, ghi nơi sinh là tại tỉnh Tân Cương, khu vực sinh sống của cộng đồng thiểu số Duy Ngô Nhĩ.
Mối liên quan giữa động cơ vụ đánh bom với cộng đồng Duy Ngô Nhĩ đang ngày càng rõ hơn khi cảnh sát xác nhận đã sử dụng tiếng Thổ Nhĩ Kỳ để thẩm vấn các nghi phạm đã bị bắt giữ.